Chất giết cướp thì lại chưa rõ ràng. Một cái thông tin rất là mù mịt, chưa cho thấy sáng tỏ bất cứ một cái gì.
Và đây nếu mà là một vụ giết người cướp của thì là vô cùng khó khăn trong cái việc điều tra khám phá.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cùng với đó là việc phân công nhiệm vụ cho các cán bộ trinh sát, điều tra viên nhiều kinh nghiệm với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Để điều tra làm rõ vụ án.
Xác định với đặc thù địa bàn xã Nhi Sơn, muốn đấu tranh thành công chuyên án.
Nhất định phải có sự phối hợp giữa nhiều lực lượng chức năng trên địa phương và cả sự phối hợp với lực lượng chức năng của nước bạn Lào.
Đại tá Khương Diệu Anh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã trực tiếp liên lạc với phó giám đốc cảnh sát của công an Hùa Phân.
Và chỉ huy trưởng bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời chỉ đạo công an huyện Mường Lát tham mưu và trao đổi với cấp ủy chính quyền Mường Lát.
Phát động quần chúng nhân dân.
Lôi cuốn các tổ chức đoàn thể xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát cùng tham gia.
Mở rộng diện ra soát ở cả hai huyện Quan Sơn và Quan Hóa.
Vẫn theo hai hướng giả thiết ban đầu là giết người cướp của và giết người do mâu thuẫn thủ tức cá nhân.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các mũi trinh sát đồng loạt ra quân, chia thành nhiều hướng khác nhau để thu thập thông tin.
Một mũi sang phối hợp với công an huyện Viêng Say thuộc tỉnh Hồ Văn, Lào và các đồn trạm biên phòng của Lào.
Một mũi phối hợp với đồn biên phòng Pù Nhi và công an huyện Mường Lát, công an các xã giáp biên.
Một mối vận động quần chúng nhân dân, tố giác tội phạm và khai thác thông tin.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an huyện Mường Lát, đồn biên phòng Pù Nhi, công an huyện Viêng Say, tỉnh Hồ Văn Lào, rà soát và lập danh sách hơn 100 đối tượng nghi vấn.
sau một ngày phòng khai giác hình sự công an tỉnh thanh hóa nhận được thông tin từ phía công an huyện viêng say tại bàn cầm nàng
chứ có mang một con dao đi bán mọi nghi vấn lúc này đang đổ rồn vì chứ
con dao vốn là vật bất y thân của đồng bào người mông tại sao chứ lại bán con dao ngay sau khi chị xua chết
đặc biệt hơn nữa kết quả test nhanh trên con dao chữa máu người
hàng loạt các nghi vấn đặt ra cho các điều tra viên với sự hy vọng và hồi hộp để kết thúc chuyên án có thể đáng đến gần
ngay lập tức phòng khai giác hình sự đã thu thập mẫu máu có trên con dao của dũng văn chứ để thực hiện công tác giám định
Chỉ cần chậm trễ, hắn có thể sẽ có rất nhiều cơ hội để tẩu thoát.
Đây là một cái điểm nghi vấn rất là cao.
Khi mà chúng tôi sau khoảng 10 ngày thì chúng tôi gặp được đối tượng này lại trở về Việt Nam.
Thì chúng tôi chặn và triệu tập đối tượng đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thì đối tượng lại không.
Do đối tượng cũng rất sợ là sợ vì đối tượng hôm đấy lại vận chuyển một số cái lượng quả anh túc.
Từ bên Lào về Việt Nam cho đối tượng sợ và bỏ chạy thì chúng tôi truy đuổi và triệu tập về được.
Chân dung về thủ phạm phải chăng đã hé lộ.
Đi đến điểm tận cùng của vụ án liệu có thật sự dễ dàng?
Khi mà chúng tôi xét hỏi đấu tranh thì đối tượng này cứ cười khẩy.
Không khai nhận bất cứ hành vi phạm tội nào liên quan đến vụ án.
Quyết tâm đưa kẻ thù ác ra ánh sáng bằng tất cả nỗ lực, tâm huyết và sự mưu trí, dũng cảm.
Và tất cả gần như là cứ hy vọng về đối tượng này để kết thúc được cái vụ án.
Chúng tôi thường gọi đó là cái niềm tin nội tâm của người trinh sát, xác định chính là hắn rồi, không phải ai khác nữa.
Thưa quý vị, vào thời điểm này, toàn bộ hy vọng của ban chuyên án, mọi tâm huyết, nỗ lực của cán bộ chiến sĩ đều dồn hết lên cái tên Sùng Văn Chứ.
Kẻ có nhiều biểu hiện nghi vấn, tương đối trùng khớp với thời điểm xảy ra vụ án.
Liệu Sùng Văn Chứ có phải là đáp án cuối cùng cho chuyên án này hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem phần 2 của chương trình Hành trình phá án vào giờ này tuần sau.
Mọi ẩn số trong toàn bộ vụ án sẽ được giải đáp.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.